Trên địa bàn huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông đã xảy ra nhiều vụ cắt trộm dây tiêu và phá hoại vườn tiêu.
Điển hình là vụ phá hoại 400 trụ tiêu hơn 5 năm tuổi của người dân tại tổ dân phố 3 thị trấn Đức An.
Nhưng đến nay vẫn chưa tìm ra thủ phạm.
Trong khi đó, mới đây tại thôn 11 xã Nâm Giang, vườn tiêu của người dân lại tiếp tục bị tàn phá nặng nề.
Khiến nhân dân hoang mang và lo lắng.
Sau đây là phản ánh của truyền hình nhân dân tại tỉnh Đắk Nông.
Đây là vườn tiêu kinh doanh hơn 5 năm tuổi của gia đình bà Ngô Thị Hiếu, thôn 11, xã Nâm Nờ Giang.
Vừa bị kẻ gian phá hoại, gốc bị cắt sát mặt đất nên tiêu chết rũ hàng loạt không còn khả năng phục hồi.
Qua kiểm tra có khoảng 125 trụ tiêu bị cắt gốc, thiệt hại ước tính khoảng 300 triệu đồng. Đi đường thấy vườn tiêu nó tươi thì cũng không nghĩ là họ phá vườn của nhà mình. Thì đến lúc mà lên đi thấy nó rơi nó ra.
Tình trạng cắt trộm dây tiêu, phá hoại vườn tiêu trên địa bàn huyện Đắk Song đang diễn ra nhiều năm nay.
Thế nhưng các cơ quan chức năng vẫn chưa có biện pháp ngăn chặn hiệu quả.
Trong khi đó, các đối tượng vẫn chưa bị phát hiện để xử lý.
Thì tình trạng cắt trộm dây tiêu, phá hoại vườn tiêu ngày càng diễn biến hết sức phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Việc phá hoại vườn tiêu không chỉ làm thiệt hại.
Nặng nề về kinh tế đối với người dân.
Mà còn gây mất an ninh trật tự vùng nông thôn, khiến nhân dân hoang mang, lo lắng. Vừa là đề nghị.
Tất cả mọi người dân chúng tôi là sớm làm cơ quan bảo vệ pháp luật sớm làm rõ được việc này, để như vậy đưa những cái kẻ nó có những cái dã tâm ác hiểm như thế này để ra trước ánh sáng, để phải chịu trách nhiệm trước pháp luật, chịu trách nhiệm trước mọi người dân. Trước sự việc nhiều vườn tiêu bị cắt trộm dây, Công an huyện Đắk Song đã vào cuộc điều tra ngăn chặn.
Bước đầu xác định ngoài các đối tượng cắt rêu để bán giống hoặc sử dụng.
Thì việc hủy hoại vườn tiêu có thể do mâu thuẫn cá nhân nhằm triệt hạ về kinh tế để trả thù.
Cái động cơ mục đích và đối tượng thực hiện hành vi phạm tội ở đây là chủ yếu do cái mâu thuẫn cá nhân.
Tức là sử dụng cái việc cắt bỏ hủy hoại tài sản.
Người khác nhằm mục đích giải quyết cái vấn đề thù tức.
Và nguyên nhân cũng chính là từ xuất phát từ một số cái việc như là tranh chấp đất đai.
Và thông qua những vụ việc này thì chúng tôi cũng có một khuyến cáo đối với gia đình bị hại.
Phải tăng cường hơn nữa cái công tác quản lý, bảo vệ tài sản của mình.
Trước thực trạng này, các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Nông sớm vào cuộc điều tra làm rõ.
Bắt kẻ phá hoại ra chịu tội.
Trước pháp luật, trả lại sự bình yên cho nhân dân.